Các nhà lãnh đạo thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm nay đã đưa ra lời cảnh báo rằng.
Thế giới cần phải cảnh giác hơn nữa khi có khả năng xuất hiện các chủng loại virus nguy hiểm mới.
Giám đốc Vụ Chiến lược, Chính sách và Thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, ông Christopher Dye cho rằng.
Các cảnh báo chủng virus cúm có thể đột biến gen và lây nhiễm vào các loài động vật, chim và người.
Kết hợp với nhau và sinh ra các chủng virus mới có khả năng lây lan cực mạnh.
Theo ông Christopher Dye, cần phải thực hiện một loạt các biện pháp như xác định đối tượng, chẩn đoán, cách ly.
Và ngăn chặn lây lan khi dịch bệnh xuất hiện.
Ngoài ra, ông Christopher Dye cũng nhắc đến đại dịch SARS năm 2003 xuất phát từ Trung Quốc, lây lan ở châu Á.
Và sau đó là ở Canada và dịch MERS bùng phát ở Trung Đông vào năm.

Hàng trăm đợt dịch bệnh bùng phát và đều có nguy cơ trở nên nghiêm trọng, gây ra đại dịch bất kỳ lúc nào.